Vào ngày hôm qua, Bộ Ngoại giao Hàn Quốc thông báo nước này đã khôi phục hoàn toàn hiệp ước chia sẻ thông tin tình báo quân sự với Nhật Bản, gọi tắt là GSOMIA, như một phần trong nỗ lực cải thiện mối quan hệ bị đóng băng lâu nay giữa hai nước.
Theo hãng tin Yonhap, Bộ Ngoại giao Hàn Quốc cho hay trong ngày 21 tháng 3, Hàn Quốc đã gửi công văn tới Nhật Bản thông qua các kênh ngoại giao để thông báo quyết định khôi phục hoàn toàn GSOMIA.
Thông báo của Bộ Ngoại giao Hàn Quốc nêu rõ, thông qua quyết định này, chính phủ Hàn Quốc đã thể hiện rõ quan điểm chính sách liên quan đến GSOMIA, bảo đảm việc tăng cường hợp tác về thông tin quân sự giữa Hàn Quốc và Nhật Bản, cũng như trong khuôn khổ ba bên Hàn Mỹ Nhật.
Được ký kết vào năm 2016, GSOMIA được coi như biểu tượng hợp tác an ninh hiếm hoi giữa Seoul và Tokyo trước khi chính quyền dưới thời Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in rút khỏi thỏa thuận vào năm 2019 để phản đối việc Nhật Bản áp đặt hạn chế xuất khẩu đối với nước này.